Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào sáng qua tại km số 8 + 700 quốc lộ 4G thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu Tráng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên đi giao cho người mua với tiền công là 50 triệu đồng.